Và quay trở lại với các câu hỏi đến địa chỉ email thì email hạnhvu87a@gmail.com có hỏi.
Bé nhà em 2 tuổi nặng 11 kg, thường xuyên bị viêm họng. Có khi vừa dứt thuốc một tuần lại bị.
Biểu hiện thường thấy của bé mỗi khi bị bệnh là sốt, ho và nôn, đặc biệt là ho rất nhiều vào ban đêm.
Bác sĩ có thể chỉ cách điều trị dứt điểm cho cháu với ạ. Cảm ơn bác sĩ rất nhiều.
Tôi thì rất cảm ơn câu hỏi của chị và tôi nghĩ là câu hỏi này không chắc là không phải của chị.
Và rất nhiều ông bố bà mẹ đều thấy con là cứ sảnh ra là sốt viêm họng liên tục, nhất là cái thời điểm này.
Và ở Việt Nam rất là hay ạ, tức là cứ đứa trẻ nào mà ho sốt bỏ ăn thì đương nhiên là mình mặc định viêm họng trước.
Mình mặc định mình đến hỏi bác sĩ là hỏi là lý do làm sao cháu chị đưa cháu đi khám vì con đang viêm họng.
Tức là mình đã mặc định trước. Về nguyên tắc thì mình sẽ trình bày là con em ho rất nhiều, con em sốt, con em bỏ ăn.
Nhưng mà chúng ta đã mặc định trong đầu đó là viêm họng.
Vậy câu chuyện nó phải viêm họng.
Đấy là câu chuyện rất hay.
Gặp là như thế. Chẳng hạn như là ở nhi khoa, đứa trẻ đến là khóc thì bố mẹ sẽ mặc định đấy là đau bụng.
Đấy là cái mặc định nó thành ra một cái đường mòn, tôi cũng không rõ tại sao là như thế.
Thế thì câu chuyện là cháu nhà chị 2 tuổi, 11 cân, về biểu đồ tăng trưởng nó là dinh dưỡng là bình thường, không cao không thấp, rất là ổn, rất là ổn.
Cái thứ hai là cái chị lo lắng là nó cứ tái tái lại, cứ ho sốt rồi lại ăn rồi nôn, nó cứ đi đi lại lại như thế.
Thế thì nếu mà là một nhà tai mũi họng, vì sao?
bởi vì nó hấp dẫn
Trên các bệnh lý về đường hô hấp trên là họng, mũi thì nó thường về những cái nhà tai mũi họng.
Thì người ta gọi là lai dai tai mũi họng, tức là nó có bị tái đi tái lại.
Tại vì sao? Bởi vì mũi họng chính là cái ngã ba cửa ngõ, đường ăn qua chỗ đó, đường thở qua chỗ đó.
Cho nên là cái vi khuẩn virus nó nhiều lắm ạ. Qua đường hít phải, qua đường ăn phải và đứa trẻ thì lại bé.
Thế thì cái chị rất lo lắng là nó ho sốt rất là nhiều.
Vậy thì như tôi nói, cái chuyện đầu tiên có đúng là bị viêm họng hay không?
Và vì nó là.
Ngã ba hầu họng, cho nên khi nó ho nó cạnh cái thực quản thì nó lại ăn nôn ra hết.
Tức là như người lớn chúng ta chỉ ho thôi, nhưng nó trẻ nó ho quá nhiều, nó kích thích vùng thực quản.
Và bao nhiêu công sức chúng ta cho ăn, ăn thì ăn lỏng nhiều là nó nôn ra hết.
Bố mẹ rất là xót xa những vấn đề đấy, cứ đi nằm là nó ho.
Thế thì nếu như viêm họng đơn thuần thì nó cũng không phải là ho về đêm nhiều, ho cả ngày.
Nếu như thực sự con chị tả như chị là rất là nhiều, rồi ho về đêm nhiều.
Thì có thiên hướng bị các bệnh lý dị ứng nhiều hơn.
Nghĩa là thay đổi thời tiết, cứ về nằm về đêm, thức về đêm.
Các bệnh lý dị ứng nhiều lên.
Cho nên là tôi nghĩ là chắc là chị phải cho cháu đi khám chuyên khoa nhi hoặc chuyên khoa dị ứng.
Khi đó bác sĩ sẽ có tư vấn là đây đúng là nhiễm khuẩn.
Bởi vì nói như chị là cái tuần nào cũng phải dùng thuốc, không thuốc ho thì cũng phải dùng kháng sinh.
Tức là tuần nào cũng dùng thuốc thì nó sẽ gây tình trạng kháng thuốc, nhờn thuốc hoặc điều trị không đúng.
Cho nên là chúng ta phải khám và tư vấn là rất nhiều trường hợp là dùng kháng sinh không có hiệu quả.
Nhưng mà dùng cái thuốc chống dị ứng có hiệu quả.
Đấy, chúng ta phải hiểu như thế, tức là tìm lại nguyên nhân gây bệnh là cái gì.
Thì tốt nhất là đến chuyên khoa dị ứng hoặc là chuyên khoa nhi người ta sẽ xem lại.
Cái vấn đề thứ hai là người ta cũng nói là có một số đứa trẻ nó cũng có đề kháng không ổn lắm.
Vậy đứa trẻ nhà chị tiêm chủng đầy đủ chưa?
Có thể dùng một số cái thuốc nó tăng cường đề kháng lên, tăng cường đề kháng lên.
Thì nó cũng giúp cho trẻ nó giảm cái tình trạng đi.
Và trong nhi khoa thì sau 5 tuổi các bệnh hô hấp gần như sẽ thuyên giảm.
Hoàn thiện. Nhưng chị cũng yên tâm là nó sẽ dần dần dần dần.
Chị sẽ hồi phục dần dần thôi chứ cũng không quá lo lắng. Vâng. Còn.
3 năm nữa xem chừng là vẫn căng thẳng lắm.
Nhưng mà nếu tìm được cái tác nhân thực sự gây bệnh cho con.
Thì có lẽ là mẹ cũng sẽ cảm thấy yên tâm hơn.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Nguyễn Thị Diệu Thúy.